Khu ký túc xá, khu nhà ở với số lượng công nhân đông đúc.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn sức khỏe?
Cũng như tổ chức tốt công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người làm việc về dịch bệnh COVID-19.
Hiện giờ thì tình hình dịch bệnh Covid-19.
Đang diễn biến phức tạp trên toàn thế giới.
Do đó hoàn toàn có nguy cơ lây nhiễm Covid-19.
Đối với những người lao động đang làm việc.
Tại những cơ sở lao động sản xuất, những khu công nghiệp.
Đặc biệt là những nơi có người lao động nước ngoài.
Đến từ những vùng có dịch.
Với những khu công nghiệp có khu ký túc xá.
Dành cho người lao động lưu trú.
Công tác phòng chống dịch phải càng được chú trọng.
Nhằm phòng chống nguy cơ lây nhiễm Covid-19.
Và đảm bảo an toàn sức khỏe cho người lao động.
Tay nắm cửa, tay vịn cầu thang, tay vịn lan can.
Nút bấm thang máy, vân vân.
Tất cả đều là môi trường, không gian sử dụng chung.
Trong những khu ký túc xá có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tăng cường không khí bằng cách thường xuyên tổ chức quét dọn.
Mở hết cửa sổ cửa chính của phòng ký túc xá.
Và sử dụng quạt, hạn chế sử dụng điều hòa.
Bố trí và đảm bảo nơi rửa tay có đủ xà phòng và nước sạch.
Không dùng chung các đồ cá nhân như là cốc, chai nước, khăn tay, gối, chăn, vân vân.
Bố trí đủ thùng đựng rác và chất thải có nắp đậy.
Đặt ở vị trí thuận tiện tại khu vực ký túc xá.
Và thực hiện thu gom xử lý hàng ngày.
Dọn vệ sinh, lau rửa, khử khuẩn ít nhất một lần một ngày.
Đối với nền nhà, bàn ghế, các đồ vật trong phòng ở, khu vực rửa tay, nhà vệ sinh.
Tổ chức bố trí cán bộ nhân sự thực hiện công tác tuyên truyền.
Thường xuyên nhắc nhở để nâng cao ý thức người lao động.
Trong các khu ký túc xá, khu nhà ở.
Từ khi mà có dịch Covid phát sinh.
Thì công ty chúng tôi đã thành lập ban chỉ đạo công tác phòng dịch.
Tại nhà máy với lại các phòng ban chức năng.
Bao gồm những bên là công đoàn, bên nhân sự.
Và đặc biệt đối với khu vực ký túc xá.
Thì chúng tôi tổ chức triển khai tuyên truyền cán bộ nhân viên.
Hai nữa là tiến hành vệ sinh khử trùng tiêu độc các khu vực công cộng.
Hay là các cái khu vực hành lang chung đi lại của các bạn.
Và cũng tiến hành phát khẩu trang.
Hay là các cái nước sát khuẩn miễn phí cho cán bộ nhân viên để sử.
Trách nhiệm của người sử dụng lao động, ban quản lý ký túc xá, khu nhà ở.
Là cần thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại nơi làm việc.
Thiết lập đường dây nóng với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Trung tâm Y tế dự phòng các tỉnh, thành phố.
Hoặc thông qua đường dây nóng của Sở Y tế hoặc Bộ Y tế.
Trong kế hoạch cần lưu ý có phương án xử trí, bố trí phòng.
Để cách ly tạm thời đối với trường hợp người lao động.
Có một trong những biểu hiện sốt, ho, khó thở khi đang ở ký túc xá.
Sắp xếp nhân lực, kinh phí phù hợp để thực hiện kế hoạch.
Tại những khu ký túc xá thì cần hạn chế những người không có phận sự ra vào khu vực này.
Và nếu có thể thì hãy bố trí nhân sự ở cửa ra vào.
Để tiến hành đo nhanh thân nhiệt cũng như là khử khuẩn cho người lao động.
Hãy giữ an toàn cho bạn và chúng ta trước đại dịch Covid-19 bằng thông điệp 5K.
Giữ khoảng cách với người khác, luôn đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khử khuẩn, giữ vệ sinh những nơi thường tiếp xúc.
Không tụ tập đông người và khai báo y tế.
Ưu tiên đảm bảo an toàn vệ sinh, phòng chống hiệu quả đại dịch COVID-19.
Tại khu ký túc xá, khu nhà ở để phát triển kinh tế trong tình hình mới.